Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin liên quan đến vụ việc nhiều trẻ ở Thuận Thành, Bắc Ninh.
Dương tính với sán dây lợn đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Vào ngày hôm qua tiếp tục có thêm gần 1.000 trẻ mầm non tại tỉnh Bắc Ninh.
Được phụ huynh đưa lên Hà Nội để khám xét nghiệm sán lợn.
Như vậy là chỉ trong 2 ngày là 15 và 16 tháng 3 đã có tới hơn 1.300 trẻ mầm non tại tỉnh Bắc Ninh.
Được bố mẹ đưa đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương.
Để khám và xét nghiệm. Và đây là con số lớn nhất trong lịch sử ngành truyền nhiễm Việt Nam.
Vào cuộc điều tra làm rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân có liên quan đến việc cung cấp thực phẩm.
Không đảm bảo an toàn thực phẩm trong các trường học. Bước đầu công an tỉnh Bắc Ninh cho biết là.
Công ty cung cấp thực phẩm có nhiều vi phạm.
Qua xác minh điều tra, cơ quan công an xác định là công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư tài chính Hương Thành.
Là đơn vị cung cấp thức ăn cho trường mầm non Thanh Khương.
Kiểm tra hồ sơ và các giấy tờ có liên quan đến nguồn gốc cung cấp thực phẩm của công ty này cho thấy.
Có một số vi phạm, cơ quan điều tra sẽ xác định vi phạm và xử lý nghiêm trong thời gian ngắn nhất.
Được biết, công ty Hương Thành cung cấp thực phẩm cho trường mầm non Thanh Khương.
Đồng thời cũng cung cấp cho 19 trường mầm non ở Thuận Thành, Bắc Ninh.
Liên quan đến vụ việc này, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh cũng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng của tỉnh.
Sớm vào cuộc để làm rõ vụ việc, tạo sự ổn định tư tưởng, tránh hoang mang trong nhân dân.
Đồng thời tăng cường đảm bảo an ninh trật tự tại trường mầm non Thanh Khương nói riêng và huyện Thuận Thành nói chung.
Sẽ xử lý nghiêm các hành vi kích động gây dối an ninh trật tự.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Ban An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh.
Làm rõ nguồn cung cấp, tăng cường thanh tra, kiểm tra, quản lý nguồn cung thực phẩm.
Đặc biệt, tỉnh Bắc Ninh sẽ mời Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương để điều tra vấn đề dịch tễ tại huyện Thuận Thành.
Và chỉ đạo Sở Khoa học và Công nghệ Bắc Ninh phối hợp với trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên.
Nghiên cứu tình hình bệnh lợn gạo và giải pháp khắc phục tại Bắc Ninh để có hướng giải quyết triệt để.
Với việc tổ chức ăn bán chú cho học sinh thì các trường sẽ cử hội cha mẹ học sinh phối hợp tăng cường giám sát.
Nhất là khâu nhập nguyên liệu và tham gia cùng nấu ăn với đầu bếp bán chú của nhà.
Trước mắt, tỉnh Bắc Ninh sẽ hỗ trợ chi phí xét nghiệm sán lợn miễn phí cho học sinh 19 trường mầm non trên địa bàn huyện Thuận Thành.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những diễn biến mới nhất về vụ việc này trong những bản tin tiếp theo.
Tiếp tục là thông tin liên quan đến vụ giả nhãn mác bao bì hơn 18.000 tấn xi măng.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia vừa có văn bản đề nghị Ban Chỉ đạo 389 tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Chỉ đạo lực lượng chức năng địa phương làm rõ vụ làm giả nhãn mác bao bì.
Của 18.111 tấn xi măng để xuất khẩu đi Philippines.
Kết quả điều tra báo cáo về Ban Chỉ đạo 389 quốc gia trước ngày năm tháng bốn.
Trước đó tại khu kinh tế Nghi Sơn, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa, Công an tỉnh Thanh Hóa đã chủ trì.
Phối hợp với Cục Hải quan và Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa kiểm tra cảng Đại Dương và tàu Tân Bình 236 quốc tịch Panama.
Phát hiện có 18.111 tấn xi măng rời do công ty cổ phần xi măng Vincem Hoàng Mai có địa chỉ tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An sản xuất.
Thế nhưng lại đóng bao bì nhãn mác của công ty trách nhiệm hữu hạn Long Sơn, phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Ước tính tổng giá trị số hàng hóa khoảng 20 tỷ đồng.
Số xi măng rời đóng bao trên do công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu và dịch vụ thương mại Việt Nam có địa chỉ B32 TT17.
Khu đô thị mới Văn Quán, phường Phúc La, quận Hà Đông, Hà Nội, nhận xuất khẩu qua cảng Đại Dương sang Philippines.
Và đây là vụ việc có dấu hiệu của tội phạm sản xuất buôn bán hàng giả có liên quan đến nhiều tỉnh và có yếu tố nước ngoài.
Nên công an tỉnh Thanh Hóa bàn giao cho công an tỉnh Nghệ An để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Để có cơ sở tổng hợp đánh giá chính xác, khách quan về vụ việc, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia đề nghị.
Ban chỉ đạo 389 các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương phối hợp điều tra làm rõ.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, đồng thời đánh giá thực trạng hoạt động sản xuất.
Kinh doanh xi măng giả kém chất lượng tại hai tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An để có giải pháp phòng chống trong thời gian tới.
Chuyển sang một thông tin khác, trước tình trạng phân lô bán nền có nhiều biểu hiện vi phạm pháp luật của công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, được dư luận tại địa phương hết sức quan tâm trong thời gian vừa qua.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã tổ chức họp báo về vấn đề này.
Tại cuộc họp báo, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai khẳng định cho đến thời điểm hiện tại.
Ubnd tỉnh chưa ban hành quyết định nào liên quan đến việc thỏa thuận địa điểm.
Chấp thuận chủ trương đầu tư giao đất cho thuê đất để công ty Alibaba thực hiện các dự án nói chung.
Và các dự án bất động sản nói riêng trên địa bàn huyện Long Thành.
Tuy nhiên, qua rà soát ghi nhận có 27 dự án được công ty cổ phần địa ốc Alibaba tự đặt tên.
Thực hiện quảng cáo trên mạng, phát tờ rơi theo bản đồ tự vẽ, phân lô có vị trí đất thuộc địa bàn huyện Long Thành.
Qua kiểm tra thực địa, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai xác định vị trí có 19 khu đất.
Toàn bộ đều do các hộ gia đình cá nhân đứng tên sử dụng, được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là đất nông nghiệp.
Ubnd huyện Long Thành đã phát hiện 6 trên 19 khu đất sử dụng đất tự ý đổ đá làm đường giao thông trên đất nông nghiệp.
Trong đó hai khu gắn biển quảng cáo phân lô bán nền.
Về xử lý vi phạm của công ty Alibaba, UBND tỉnh Đồng Nai đã có nhiều văn bản yêu cầu các sở ngành liên quan xử lý vi phạm về đất đai của công ty Alibaba.
Và đến nay, Ủy ban nhân dân huyện Long Thành đã xử lý vi phạm hành chính đối với 4 trường hợp.
Trong khi đó, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang kết hợp Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an thu thập hồ sơ tài liệu để điều tra xác minh rõ vụ việc.
Tại thành phố Đà Nẵng, từ tối ngày 14 tháng 3 cho đến hết ngày 15 tháng 3.
Hàng nghìn người dân của thành phố Đà Nẵng cũng như ở nhiều địa phương khác trên cả nước đã tụ tập bao vây trụ sở của hai công ty bất động sản.
Là Hoàng Nhất Nam có trụ sở ở quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng và Bách Đạt An có trụ sở ở thị trấn Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Để yêu cầu các công ty trên trả sổ đỏ trên cơ sở số tiền mà từng người dân đã đóng đủ theo yêu cầu của hai công ty.
Thế nhưng câu trả lời mà họ nhận được lại không có gì cụ thể.
Thay vào đó, quả bóng trách nhiệm cứ thế được đùn qua đẩy lại trước sự chứng kiến.
Bất bình của hàng nghìn người dân.
9 giờ tối ngày 14 tháng 3, trụ sở của công ty bất động sản Hoàng Nhất Nam vẫn sáng đèn.
Vì có hàng trăm người dân từ khắp mọi nơi kéo đến yêu cầu công ty này phải giải quyết trao sổ đỏ cho người dân.
Theo ghi nhận của phóng viên, người dân đã phải nộp số tiền từ 550 triệu đồng đến hơn 2 tỷ đồng.
Cho công ty bất động sản này để mua đất tại ba dự án là Sakura, Hera, Eco Future Park.
Thuộc phường Điện Nam, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Giống như nhiều người dân khó khăn trong tình cảnh này, mong muốn có một mảnh đất để an cư lạc nghiệp.
Của anh Nguyễn Đức Tuấn Vũ ở phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu giờ đây thật mơ hồ.
Hoàng Nhất Nam là đã trễ hạn là 3-4 tháng rồi, vẫn không ra sổ, vẫn không có câu trả lời thỏa đáng.
Thì bây giờ mình cầm cái hợp đồng đó đi qua Bách Đạt thì không có căn cứ cơ sở nào nói được với người ta.
Bởi vì hợp đồng này là do Nhất Nam tạo giả, làm giả ra để lừa đảo khách hàng.
Hoàn toàn bên chủ đầu tư không biết.
Vì vậy bây giờ chúng tôi là yêu cầu mong muốn là coi như ông Tâm phải trả lời thỏa đáng về vấn đề này.
Người dân là thực tình là hoang mang, cho nên là cứ là việc không biết gì hết.
Thì bây giờ chúng tôi chỉ còn có một con đường cuối cùng là tập thể những người khó khăn.
Khốn đốn trong việc này là đoàn kết lại với nhau và chúng tôi kêu cứu thôi. Đứng đây.
Trước bà con thì cũng nhận trách nhiệm là cái sự quyết liệt của Hoàng Nhật Nam là chưa có đến.
Nếu như đến thì đã gặp mặt bên đấy rồi.
Thì trong bà con xin cho cái thời gian là ngày mai, ở trong sáng mai 7 giờ 30.
Thì xong đó chiều về chúng ta sẽ làm việc tiếp về cái nội dung về đền bù.
Cùng với lời hứa của người đứng đầu công ty phân phối đất dự án Hoàng Nhất Nam.
Ngay hôm sau, hàng trăm người dân lại kéo về trụ sở chính của công ty Bách Đạt An tại Quảng Nam.
Để lắng nghe sự đối chất giữa hai công ty.
Và hướng giải quyết cụ thể.
Thế nhưng, điều họ chứng kiến lại là sự đổ lỗi qua lại.
Hoàng Nhật Nam cam kết bằng nhiều nguồn lực, bằng cái sự thiện chí của mình.
Cam kết ở mức độ mà phù hợp, mà hài lòng và phù hợp với lại cái điều kiện của cái tình trạng của dự án.
Hoàng Nhật Nam cam kết sẽ thực hiện.
thế ông nói thẳng ý không
không hỏi cái kiểm này
Nghĩa vụ của mình. Chứ ông nói thằng Mỹ ông ru họ cái kiểu này, bây giờ thì ngày mai ông hứa ra sổ đỏ chậm chậm là chậm thế nào?
Lô đất bây giờ không có thì chậm chậm thế nào?
Ông phải hiểu rằng là bây giờ là như thế nào mà ông cứ đi hỏi họ là lô đất chậm ra sổ.
Cho họ. Ông bán lô đất ở đâu? Bây giờ chừng ông hỏi là sẽ ra sổ cho họ.
Lại thu họ lại nữa là.
Qua 2 ngày làm việc, vấn đề của gần 1.000 hộ dân có quyền lợi trực tiếp tại ba dự án kể trên vẫn chưa đi đến đâu.
Mất ăn, mất ngủ.
Nhiều người dân vẫn bao vây trụ sở của Bách Đạt An cho đến khi có được câu trả lời thỏa đáng mới thôi.
Cơ quan chức năng sẽ giải quyết sự việc này như thế nào?
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay, khi bất ngờ kiểm tra khách sạn Thanh Nhàn thuộc khóm 7 phường 6 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy kết hợp cùng các đội nghiệp vụ của công an thành phố Cà Mau.
Đã phát hiện nhiều đối tượng đang tàng trữ và sử dụng ma túy.
Tại các phòng 502, 504, 506, lực lượng công an đã phát hiện 13 đối tượng, trong đó có một số thanh niên có biểu hiện phê ma túy.
Tiến hành kiểm tra, tiếp tục thu giữ trong phòng 16 viên nén màu xanh, 5 túi ni lông có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Hai bộ dụng cụ để sử dụng ma túy, các bộ loa cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Kiểm tra nhanh tại một số phòng khác, tổng cộng đã có 19 đối tượng dương tính với ma túy.